Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Trị có 7 bệnh nhân nhiễm COVID-19, trong đó có một bệnh nhân tử vong.
Tỉnh này đã thực hiện giãn cách xã hội đối với thành phố Đông Hà từ 19 h ngày 10 tháng 8 nhằm khoanh vùng khống chế dịch bệnh.
Tuy nhiên, tại các điểm thường xuyên tập trung đông người như các chợ, siêu thị, khu mua sắm vẫn tiềm ẩn những nguy cơ lây nhiễm.
Vì vậy, công tác kiểm soát cũng như tuyên truyền để nâng cao ý thức người dân phòng chống dịch bệnh.
Đang được các ngành chức năng tại tỉnh tập trung triển khai, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Chợ Đông Hà là một trong những chợ lớn đón hàng nghìn lượt khách mỗi ngày trên địa bàn thành phố Đông Hà.
Với hơn 1.000 gian hàng buôn bán thực phẩm và các mặt hàng thiết yếu.
Ngoài cổng chợ, ban quản lý chợ lập chốt phòng chống dịch COVID-19 và bố trí nước rửa tay sát khuẩn.
Yêu cầu tất cả các tiểu thương, người dân ra vào chợ phải nghiêm túc thực hiện việc kiểm tra thân nhiệt, đeo khẩu trang.
Công tác này được người dân chấp hành tốt và đồng tình ủng hộ. Bệnh Covid này là cái căn bệnh thế kỷ thế giới đấy, mỗi người là coi như phải có ý thức bảo vệ mình, thì thấy họ mua cái này nó vẻ là bảo đảm nhất, an toàn vì em là tiếp xúc nhiều người, cho nên là em phải dùng cái này tránh cho mình rồi mà tránh cho cộng đồng nữa. Bản thân tôi ngày nào đi chợ để bảo đảm thức ăn tươi sống cho gia đình. Nhưng mà bây giờ thì theo chỉ thị thì gia đình tôi một tuần là.
Sau khi thành phố Đông Hà thực hiện giãn cách xã hội tại các chợ siêu thị trên địa bàn.
Những gian hàng bán các mặt hàng tiêu dùng thông thường đã ngừng hoạt động.
Chỉ những ngành hàng thiết yếu như lương thực, thực phẩm vẫn tiếp tục phục vụ người dân.

Trong việc tuyên truyền về cách thức phòng chống dịch covid mười chín.
Thì việc tự giác chấp hành, nâng cao ý thức bảo vệ sức khỏe của mỗi người dân là hết sức cần thiết.
Qua đó góp phần đẩy lùi dịch COVID-19 đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.